Sự phát triển nhanh chóng của ngành nông nghiệp trên khắp thế giới trong những năm gần đây.
Có sự đóng góp rất lớn của khoa học công nghệ.
Nhằm nắm bắt xu thế này, hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, ba trường đại học của Việt Nam và Nhật Bản.
Đã tổ chức hội thảo ứng dụng công nghệ tiên tiến trong nông nghiệp.
Nhằm trình bày công bố nhiều tham luận có giá trị phát triển công nghệ cao trong ngành này tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia giảng viên thuộc trường Đại học Okayama, Nhật Bản.
Đại học Cần Thơ và Đại học Văn Hiến đã trình bày 24 tham luận về các lĩnh vực chuyên sâu.
Như ứng dụng công nghệ cao trong khoa học cây trồng, khoa học vật nuôi và thủy sản.
Ứng dụng công nghệ cao trong khoa học thực phẩm, v v.
Qua đó đưa ra các giải pháp để xây dựng, ứng dụng và phát triển các công nghệ tiên tiến.
Vào sản xuất nông nghiệp tại Việt Nam.
Các nhà khoa học của hai nước cũng đã trao đổi kỹ thuật trong nông nghiệp.
Kết nối các trường cùng nghiên cứu và tìm ra các giải pháp phù hợp.
Ứng dụng công nghệ sinh học trong nông nghiệp.
Từ đó, tìm ra những phương pháp, định hướng phù hợp với xu thế phát triển khoa học.
Ứng dụng trong công tác giảng dạy, đào tạo nguồn nhân lực ngành nông nghiệp.